Cùng chia sẻ ngọt bùi, chăm lo giúp đỡ xây dựng các mô hình phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo.
Là những việc làm đang được cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Nghệ An triển khai giúp dân.
Bản Nậm Táy, bản Viêng Phăn, huyện Sầm Tớ, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Những việc này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, góp phần thúc đẩy sự đoàn kết gắn bó.
Trong việc giữ gìn biên giới hòa bình ổn định và phát triển trên tuyến biên giới Việt Lào.
Ngay đầu bản Nậm Táy là mô hình VAC của gia đình ông Và Pó, một hộ nghèo của bản được đồn.
Biên phòng Thông Thụ đầu tư xây dựng từ hơn 2 năm nay. Từ một quả đồi hoang cỏ mọc um tùm.
Bộ đội biên phòng Việt Nam đã giúp các gia đình nơi đây trồng cây ăn quả, đào ao thả cá.
Làm chuồng trại nuôi bò, nuôi lợn. Để có nguồn giống cây giúp bà con, đồn biên phòng Thông Thụ.
Đã đầu tư 30 triệu đồng mua hơn 2.000 con cá giống.
Gốc cam xã Đoài và 200 gốc xoài Thái.
Trước đây, những quả đồi thường để không. Từ năm 2015, gia đình tôi được đồn biên phòng Thông Thụ.
Giúp đỡ xây dựng mô hình kinh tế, khai hoang, trồng cây ăn quả, cho cá làm giống.
Các anh còn hướng dẫn kỹ thuật để chăm sóc vườn cây và các vật nuôi để phát triển tốt.
Học tập mô hình kinh tế của gia đình ông và Pó, nhiều gia đình trong bản Nậm Táy đã hỗ trợ nhau.
Tới khu vực đồi Ang Nậm.
Bản Nậm Táy khai hoang, phát nương làm rẫy, trồng các loại cây nông sản.
Nhờ vậy, đến nay nhiều gia đình ở bản Chìa Câu đã có thể tự túc lương thực.
Không phải vào rừng chặt gỗ, đổi lương thực như trước kia.
Sau khi bộ đội biên phòng giúp đỡ ông và Pó làm mô hình kinh tế, tôi thấy hiệu quả kinh tế rất cao.
Nên tôi bàn với vợ con vào xây dựng mô hình kinh tế tại đồi Ăng Nặm.
Từ khi bắt tay xây dựng mô hình thì nhận được sự giúp đỡ của rất nhiều bộ đội biên phòng thông thụ.
Và bộ đội Thảo.
Đã hướng dẫn kỹ thuật và cách làm VAC. Sau một năm làm mô hình, đến nay gia đình tôi cũng đã có thu hoạch.
Chúng tôi đánh giá rất cao việc làm của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Việc bộ đội biên phòng Thông Thụ sang giúp bản xây các công trình công cộng.
Giúp bà con trong bản phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo rất hiệu quả.
Chúng tôi luôn coi bộ đội biên phòng Việt Nam như con cháu trong nhà.
Tiếp tục phát triển nhân rộng các mô hình phát triển sản xuất mới cho bà con dân bản.
Gắn liền với chương trình xóa đói giảm nghèo ở Nậm Táy.
Bản Viêng Phăn sẽ là nội dung trọng tâm được Bộ đội Biên phòng Thông Thụ thực hiện trong thời gian tới.
Qua các cái kết quả đạt được vừa rồi á, thì chúng tôi thấy khi mối quan hệ đoàn kết gắn bó.
Giữa bà con nhân dân ở hai biên giới ngày càng đoàn kết hơn, giúp đỡ được nhau nhiều hơn.
Đặc biệt là trong cái trao đổi thông tin cũng như xử lý.
Các cái vấn đề trên biên giới giữa là cấp ủy chính quyền cũng như lực lượng vũ trang ở hai bên biên giới.
Nó nhanh hơn, thuận lợi hơn và hợp lý hơn.
Những công việc thầm lặng, không quản ngại khó khăn, giúp đỡ nhân dân Lào trí tình, vô tư.
Trong sáng của những người lính biên phòng Việt Nam chính là biểu hiện sinh động của tình hữu nghị đoàn kết.
Đặc biệt giữa hai nước trên tuyến biên giới Việt Lào.